Nhiều trang mạng xã hội loan tin tôm hùm cần được giải cứu vì chỉ có giá từ 100 đến 200 nghìn đồng một kg.
Thế nhưng trên thực tế, mặc dù chưa vào chính vụ, nhưng tại các vùng nuôi của tỉnh Phú Yên, tôm hùm xanh vẫn có giá từ 500 đến 600 nghìn đồng, tôm hùm bông có giá 1,3 triệu đồng một kg.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vụ này, ông Nguyễn Văn Bảy ở phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, thả nuôi 50 lồng với khoảng 7.500 con tôm hùm xanh.
Mặc dù còn hơn 5 tháng nữa mới đến chính vụ thu hoạch tôm, nhưng ông Bảy đã phải bán mỗi ngày ít nhất 20 kg với giá 550 đồng loại 4 con 1 kg để có tiền mua thức ăn cho tôm.
Tiền nào của đấy chứ cứ nghe nói 200, 300 mà không biết cái loại tôm gì cũng không biết. Hàng tôi sống là 550 hàng loại đi. Cái tôm bữa nay đây bây giờ là mua 1,3 triệu chỗ đi bán nhà hàng này. Cho tôm gì mà có mấy trăm ngàn ấy. Mấy trăm ngàn là tôm ngọt á. Tôm ngọt tôm chết à, mà mới có mấy trăm ngàn chứ. Tại thời điểm hiện nay, giá tôm hùm ở Phú Yên có giảm khoảng 200.000 đồng một kg so với cùng kỳ năm trước.
Chứ không phải giá 200 đồng một kg và cần được giải cứu như một số trang mạng xã hội loan tin.
Người tiêu dùng nên cẩn trọng vì rất dễ mua phải tôm nhiễm bệnh, giá rẻ, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thể khuyến cáo với lại các cái người tiêu dùng, người thu mua.
Đấy, nên xác định lại cái thông tin và nên lựa chọn những cái loại mà tôm hùm nó an toàn thực phẩm.
Nó nuôi đúng cái vùng nuôi mà an toàn để sử dụng, để tiêu dùng.
Việc tôm hùm ở Phú Yên giảm giá nhẹ, phần nào do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
nhưng chưa đến mức cần được giải cứu.
Người nuôi cần tiếp tục chăm sóc tốt cho tôm.
Vì nhiều khả năng tôm sẽ tăng giá khi hoạt động mua bán, xuất khẩu trở lại bình thường.